Ngay sau khi ghi nhận hai ca nhiễm COVID-19 tại cộng đồng là ca nhiễm thứ 841 và 859 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh đã yêu cầu chính quyền địa phương tập trung triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Tại khu vực xuất hiện dịch bệnh.
Đồng thời chính quyền các cấp cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân chủ động phòng chống dịch.
Không hoang mang gây bất ổn trong cộng đồng.
Chính quyền thành phố Tam Kỳ đã tổ chức phong tỏa khu vực đường Phan Đình Phùng nằm cạnh chợ Tam Kỳ.
Và 859, khu vực này có hơn 30 hộ dân sinh sống, đồng thời tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tất cả các tiểu thương.
Người dân tại chung quanh khu vực chợ, tổ chức phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Với sự vào cuộc của ngành chức năng và tinh thần chủ động chống dịch của toàn dân.
Thành phố Tam Kỳ hy vọng sẽ sớm kiểm soát được tình hình, không để dịch lây lan trong cộng đồng.